Đoàn kiểm tra Ban Chỉ đạo Trung ương đã có buổi làm việc với tỉnh Lai Châu về thực hiện nghị quyết số 24 về công tác dân tộc.
Và chỉ thị số 45 về một số công tác ở vùng dân tộc Mông.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương chủ trì buổi làm việc.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao những kết quả mà Đảng bộ, nhân dân các dân tộc Lai Châu đã đạt được.
Đồng chí đề nghị thời gian tới, tỉnh Lai Châu cần tập trung cải thiện đời sống cho đồng bào các dân tộc thiểu số.
Ra soát, lồng ghép các chính sách quốc gia dành cho đồng bào, quan tâm đến vấn đề an ninh chính trị, công tác cán bộ, giữ gìn văn hóa truyền thống cho bà con.
Đối với kiến nghị của tỉnh, đồng chí đề nghị các bộ ngành xem xét, tham mưu cho Đảng, Nhà nước và Chính phủ.
Chiều cùng ngày, đồng chí Trương Thị Mai cùng đoàn công tác đã đến thăm, gặp gỡ, tặng quà cho bà con nhân dân xã Lản Nhì Thàng, huyện Phong Thổ.